Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023, vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, thành phố Hà Nội và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ dâng hương tưởng niệm có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư, nguyên Chủ tịch nước, nguyên Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã.
Cả máu xương, anh dũng kiên cường, chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, vì chủ nghĩa xã hội và nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Nhà nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao to lớn của Người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà.
Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
hòa trong không khí
hòa trong không khí
Cả nước hướng đến kỷ niệm 76 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Vào tối ngày hôm nay 27 tháng 7 tại quảng trường Đại đoàn kết thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Bộ Công an phối hợp với Trung tâm Truyền hình Việt Nam khu vực miền Trung Tây Nguyên VTV8.
Tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Giữ trọn lời thề Tây Nguyên xanh 2022.
Chương trình được tổ chức nằm tri ân những chiến công, những hy sinh cống hiến của các anh hùng liệt sĩ.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dự chương trình có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ, các bộ ban ngành trung ương.
Mở đầu chương trình là câu chuyện cảm động kể về người con gái của liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Viêm.
Khi biết tin cha hy sinh, đã giả nét chữ của cha, viết thư về để giúp mẹ giữ vững niềm tin.
Là hồi ức của Thiếu tướng Ra Lan Lâm, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai về một ngày đầu năm 1997.
Khi ông là một cậu bé 11 tuổi đang cùng với hàng trăm người dân tập trung tại Ủy ban Nhân dân xã.
Để mừng cách mạng toàn thắng, đất nước giải phóng, thì hàng chục đối tượng Phun Rô kéo vào buôn làng tàn phá.
Đó là chuyến đi của Đại tá Nguyễn Cộng Hòa.
Đã từng đấu tranh lập nhiều chiến công trong chống Phun Rô và vụ việc mới đây xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Như một vết thương nhức nhối đối với đồng bào cả nước.
Ngay trong những biến cố ấy, những người dân yêu nước, yêu chính nghĩa.
Trong đó có đồng bào các dân tộc Tây Nguyên đã gắn bó, hỗ trợ, giúp đỡ lực lượng công an đấu tranh giữ gìn an ninh trật tự.
Đó là biểu hiện cao đẹp của thế trận lòng dân vì Tây Nguyên xanh.
Xen lẫn các câu chuyện là những tiết mục nghệ thuật hòa tấu nhạc cụ.
Đặc sắc như Ngọn lửa cao nguyên, Giữ trọn lời thề, Chuyện mẹ kể, bài ca chiến sĩ công an.
Tây Nguyên hôm nay. Các hoạt cảnh, tiết mục văn nghệ được chuẩn bị chu đáo công phu.
Đã mang tới cho khán giả nhiều cung bậc cảm xúc về những chiến công.
Sự hy sinh thầm lặng của lực lượng công an trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Tại chương trình, ban tổ chức cũng đã trao nhiều phần quà cho thân nhân các gia đình liệt sĩ, người có công.
Chương trình khép lại với 5 lời thề Công an Nhân dân trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lời thề đó cũng là sự kỳ vọng tin tưởng của nhân dân dành cho lực lượng công an về cuộc sống bình yên, hạnh phúc.
Trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vào chiều ngày hôm nay.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm tặng quà thân nhân gia đình liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tại địa bàn thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm gia đình ông Trương Đình Tuấn, chú tổ 5 phường Phù Đổng, thành phố Pleiku.
Thân nhân liệt sĩ Trương Đình Thiện và Trương Đình Trung, thăm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Văn Nhương.
Trú ở tổ 8 phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
Với lòng thành kính tri ân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình liệt sĩ.
Người có công, mong muốn gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, noi gương sáng trong lao động, học tập.
Tích cực tham gia vào công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương, đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân và lực lượng công an.
Luôn biết ơn sự hy sinh, cống hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, người có công trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an, Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức dâng hoa dâng hương tại các khu di tích lịch sử là nơi yên nghỉ của các chiến sĩ trong các cuộc kháng chiến giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Tại di tích lịch sử an ninh khu 5, đoàn công tác Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Nam, đại diện Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My đã dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Những người đã chiến đấu anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp đó, đoàn công tác dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà truyền thống.
Tại đây, đoàn công tác đã gặp gỡ tặng quà cho các gia đình có thân nhân là cán bộ an ninh khu 5 đã hy sinh trong các cuộc kháng chiến.
Trước đó, đoàn đã dâng hoa dâng hương tưởng niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng, dâng hoa dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Bắc Trà My.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã thành kính tổ chức lễ dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích lịch sử Công an Nhân dân, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong khuôn khổ chương trình, đoàn cũng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà gia đình đồng chí Đại úy Nguyễn Quang Tường.
Trưởng công an xã Chi Thiết, huyện Sơn Dương là thương binh hạng 4 trên 4.
Tại Thái Bình, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đã thăm tặng quà các bệnh binh Công an Nhân dân.
Có hoàn cảnh khó khăn tại xã Châu Sơn và xã An Mỹ, huyện Quỳnh Phụ.
Tới thăm bệnh binh Lê Đình Tranh tại xã Châu Sơn và bệnh binh Nguyễn Văn Tấn tại xã An Mỹ, huyện Quỳnh Phụ.
Lãnh đạo công an tỉnh đã gửi lời thăm hỏi và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những hy sinh và cống hiến lớn lao.
Của các đồng chí thương binh, bệnh binh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn, trong những năm qua, công tác chăm sóc thương binh gia đình liệt sĩ.
người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và công an các địa phương đặc biệt quan tâm.
Qua từng năm, hoạt động này tiếp tục được nhân rộng, là nguồn động viên đối với những gia đình thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng, đồng thời lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong những ngày tháng 7 này, lực lượng công an đã thực hiện nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Bằng sự biết ơn sâu sắc đối với những người có công với cách mạng.
Đặc biệt đã có nhiều căn nhà mới được bàn giao vào dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 này.
Niềm vui, niềm hạnh phúc vỡ òa không nói nên lời của chị Huyền, vợ liệt sĩ Đặng Anh Quân.
Khi nhận được sự quan tâm đặc biệt của những người đồng chí đồng đội.
Vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã hỗ trợ kinh phí, trao tặng cho gia đình chị một căn hộ chung cư.
Thuộc dự án Eco Home 3, khu Bắc Cổ Nhuế Chèm, thuộc phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm.
Gia đình chị Huyền là một trong ba gia đình thân nhân chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hy sinh khi chữa cháy tại Quan Hoa Cầu Giấy nhận được nhà tình nghĩa trong dịp này.
Gia đình được đón nhận cái căn nhà ở xã hội thì thực sự là đây là món quà rất là ý nghĩa, rất là lớn lao đối với ba gia đình.
Đây là ngôi nhà nghĩa tình có sự đóng góp của hơn 2.400 cán bộ chiến sĩ.
Mỗi bước chân bước trong nhà cảm thấy rất là ấm áp vì đó là cái tình cảm, sự chia sẻ, sự động viên đối với những người ở lại.
Hoạt động này thì đã góp phần nào là xoa dịu những nỗi đau mất mát của các gia đình thương binh liệt sĩ.
Và giúp họ ổn định cuộc sống và tự hào hơn.
Về những cống hiến đối với sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự.
Và trong thời gian tới thì công an thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Và những việc làm cụ thể thiết thực để nâng cao chất lượng cuộc sống của thương binh, gia đình liệt sĩ.
Hỗ trợ tạo công ăn việc làm và chỉ đạo tuổi trẻ công an thủ đô và các đoàn thể công an thành phố.
Tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực để giúp cán bộ chiến sĩ trẻ tự hào.
Về sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Cũng là những hoạt động tri ân dành tặng nhà tình nghĩa cho thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Tại Lai Châu, những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh cùng các nhà hảo tâm đã đóng góp với tổng kinh phí 160 triệu đồng.
Để xây nên ngôi nhà tặng mẹ con chị Tống Thị Diên, vợ liệt sĩ Vàng Văn Siềng, hy sinh tại chiến trường nước bạn Lào.
Khi liệt sĩ Vàng Văn Siềng hy sinh, vợ liệt sĩ bà Tống Thị Diên lúc đó mới chỉ 20 tuổi, con trai đầu lòng mới 7 tháng tuổi.
Qua đây, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã gửi gắm và mong muốn một cái niềm tin là làm sao để vượt qua mọi cái khó khăn.
Vượt qua mọi cái mất mát để phấn đấu trưởng thành.
Phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, nhiều năm qua, bên cạnh việc thực hiện đúng, đủ và kịp thời các chế độ chính sách.
Công tác chăm lo nhà ở cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Thông qua nhiều hình thức vận động xã hội hóa từ các nhà hảo tâm, doanh nghiệp, cơ quan, từ nguồn quỹ.
Đồng đội công an nhân dân, lực lượng công an đã xây dựng nhiều ngôi nhà tặng gia đình chính sách, góp phần giúp họ có cuộc sống tốt hơn.
Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 7 năm 2000.
Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 8 năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 7 năm 2023, lực lượng công an đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ, Quốc hội.
Ban hành nhiều chương trình kế hoạch, điện chỉ đạo, mệnh lệnh công tác, đảm bảo an ninh chính trị, giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Công tác đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa hoạt động của các tổ chức phản động chống đối được đẩy mạnh.
Trong tháng, lực lượng công an đã điều tra khám phá 3.352 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 6.714 đối tượng.
Triệt phá 7 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 376 vụ, 1.654 đối tượng cờ bạc. Tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, đã phát hiện 3.135 vụ, 4.807 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ 45,72 kg heroin, 92,64 kg và 143.463 viên ma túy tổng hợp, 60,7 kg cần sa.
Đã huy động gần 7.000 lượt cán bộ chiến sĩ và trên 1.000 lượt phương tiện tổ chức chữa cháy cứu nạn, tổ chức hướng dẫn thoát nạn cho hàng trăm người bị mắc kẹt trong các vụ cháy tai nạn.
Trong tháng đã xử lý 297.351 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 570 tỷ đồng.
Kết quả thực hiện đề án 06 cung cấp dịch vụ công trực tuyến đạt nhiều kết quả tích cực. Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 73,36% trên tổng số hồ sơ.
Nhiều công an địa phương hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung tham luận làm sâu sắc hơn tình hình kết quả các mặt công tác công an tháng 7 năm 2023 như công tác tham mưu giải quyết các vụ việc khiếu kiện phức tạp về an ninh trật tự, tình hình an ninh kinh tế, an ninh quốc gia, an ninh mạng, khó khăn vướng mắc trong công tác điều tra xử lý tội phạm, tình hình tội phạm về trật tự xã hội.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong tháng 8 năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình, kịp thời tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước các chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh, lợi ích quốc gia, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Có giải pháp kéo giảm tội phạm một cách bền vững.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án, tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương tinh, gọn, mạnh.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của cơ quan điều tra các cấp trong Công an Nhân dân mạnh hơn, đảm bảo hiệu quả, đúng người, đúng việc.
Tham mưu lãnh đạo bộ triển khai thực hiện quyết định số 819 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động kỷ niệm chào mừng 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân trang trọng, ý nghĩa.
Lực lượng công an và quân đội đã phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả Nghị định số 03 của Chính phủ.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước, lãnh đạo chỉ đạo các lực lượng đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Xử lý kịp thời các tình huống phức tạp về quốc phòng an ninh.
Đây là khẳng định tại hội nghị giao ban giữa hai bộ Công an Quốc phòng.
Thực hiện nghị định số 03 của Chính phủ 6 tháng đầu năm 2000.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Hai lực lượng đã chủ động phối hợp trao đổi, kiểm tra, xác minh thông tin, phối hợp làm tốt công tác dân vận.
Xây dựng khu vực phòng thủ, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động được sức mạnh tổng hợp trong phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phối hợp triển khai có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, phát hiện, bắt giữ, xử lý 308 vụ.
Đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật, cùng với đó tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát.
Ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, bảo vệ các sự kiện, mục tiêu trọng điểm.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia, bảo đảm an ninh trật tự trên khu vực biên giới, biển đảo và không gian mạng.
Bên cạnh đó đã phối hợp phát huy vai trò nòng cốt, xung kích đi đầu, huy động hơn 30.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Hơn 1.300 phương tiện phối hợp tham gia phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Đặc biệt, hai bộ đã tổ chức thành lập đoàn công tác tham gia hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả do động đất vào tháng 2 năm 2023 được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong những tháng cuối năm.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương nhấn mạnh, lực lượng công an và quân đội cần tiếp tục phối hợp.
Cụ thể hóa và tổ chức triển khai toàn diện đồng bộ các chiến lược, nghị quyết, kết luận.
Đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước về quốc phòng an ninh, chủ động nâng cao chất lượng công tác tham mưu đề xuất.
Nắm, trao đổi thông tin, nhận định, đánh giá, dự báo tình hình, xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân vững chắc. Amoyam Leli Boni.
Tăng cường phối hợp đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, xung kích tuyến đầu trên mặt trận phòng chống.
Và cùng nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, tìm kiếm cứu nạn.
Tích cực tham gia thực hiện công tác bảo đảm an sinh xã hội, an dân, phục hồi và phát triển toàn diện các mặt của đời sống xã hội.
Hội nghị tập huấn quản lý nhà nước về báo chí xuất bản và nghiệp vụ báo chí trong Công an Nhân dân năm 2023.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an chủ trì tổ chức đã bế mạc vào sáng ngày hôm nay.
Trong đợt tập huấn diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 7.
Các học viên được chia sẻ những kinh nghiệm bổ ích về hoạt động của các cơ quan.
Báo chí truyền thông trong Công an Nhân dân.
Gần 200 học viên dự đợt tập huấn đã học tập nghiêm túc, trách nhiệm, được các giảng viên chuyên gia có uy tín.
Truyền đạt 5 chuyên đề lớn gồm công tác quản lý nhà nước về báo chí, truyền thông.
Sản xuất tác phẩm báo chí bằng điện thoại thông minh, thực hành sản xuất tác phẩm báo chí bằng điện thoại thông minh.
Kỹ năng phỏng vấn báo chí, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Phát biểu bế mạc tại hội nghị, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân ghi nhận và đánh giá cao kết quả học tập của các học viên.
Cũng như nỗ lực của ban tổ chức để hội nghị thành công tốt đẹp. Đồng thời đề nghị các học viên sau đợt tập huấn này.
Tiếp tục học tập, rèn luyện, chuyển hóa những kinh nghiệm, nhận thức được để áp dụng vào thực tiễn.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền trong lực lượng.